Thưa quý vị, ngày hôm nay đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo những kết quả nổi bật của Công an tỉnh trong năm 2022.
Theo đó, lực lượng công an đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp trọng tâm trọng điểm.
Tập trung giải quyết rứt điểm những khâu yếu, việc khó, không để hình thành điểm nóng phức tạp.
Bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Cụ thể, đã kéo giảm 7% tội phạm về trật tự xã hội so với cùng kỳ năm 2021. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 93,1%.
Phát hiện xử lý 256 vụ việc trong lĩnh vực kinh tế, 16 vụ phạm tội về tham nhũng.
Chức vụ, 271 vụ việc vi phạm pháp luật về môi trường.
1.056 vụ, 1.257 đối tượng phạm các tội về ma túy, thu giữ số ma túy tương đương gần 48,5 bánh heroin.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao nỗ lực của lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên.
Trong thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời yêu cầu công an tỉnh phát huy những kết quả tích cực đã đạt được.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán để nhân dân đón xuân vui vẻ, hạnh phúc.
Trước đó, đoàn đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Thái Nguyên, thăm hỏi, chúc Tết và tặng quà các hộ nghèo.
Gia đình chính sách trên địa bàn huyện Đồng Hỷ và dâng hương tại khu di tích lịch sử quốc gia đại đội 915, đội thanh niên xung phong 91 Bắc Thái.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công đối với đồng chí hạ sĩ Võ Duy Khánh.
Nguyên chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hạ sĩ Võ Duy Khánh sinh ngày 17 tháng 11 năm 1988 tại xã Thủy Tân, thị xã Hương Thủy.
Nguyên là cán bộ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào lúc hơn 15 giờ ngày 2 tháng 5 năm 2017, hạ sĩ Võ Duy Khánh trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại đường Tránh Huế.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô vi phạm tốc độ nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành, liều lĩnh gia tăng tốc độ, đâm thẳng vào xe đồng chí Khánh.
làm đồng chí Khánh ngã xuống đường bị thương tích nặng.
Mặc dù đã được các đồng chí đồng đội và y bác sĩ hết lòng cứu chữa.
Nhưng đồng chí không qua khỏi và hy sinh vào sáng ngày 3 tháng 5 năm 2000.
Ghi nhận những công lao đóng góp của đồng chí, ngày 4 tháng 1 năm 2023.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định về việc cấp bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Võ Duy Khánh.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức thăm tặng quà Tết.
Cho hai cơ sở mái ấm tình thương trên địa bàn thành phố Cam Ranh.
Đây là hoạt động thiện nguyện thường niên hướng về cộng đồng.
Nhằm góp phần động viên tinh thần, ổn định dân sinh cho người dân tại địa phương.
Đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng nhiều phần quà cho cơ sở Mái ấm Nhân ái.
Và Mái ấm Đại An tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Đây là những phần quà được cán bộ chiến sĩ công an tỉnh và một số đơn vị mạnh thường quân quyên góp.
Hỗ trợ cho các trẻ em được chăm sóc nuôi dưỡng tại hai mái ấm tình thương nói trên.
Thông qua những món quà với tinh thần tương thân tương ái của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa.
Góp phần động viên tinh thần, đem lại nhiều niềm vui xuân đón Tết cho các em.
Vâng, những ngày cận kề Tết Nguyên đán thì ai ai cũng mong muốn hoàn thành công việc.
Để về nhà đón Tết cùng gia đình người thân.
Cùng mong muốn như vậy nhưng đối với những chiến sĩ công an nói chung.
Lực lượng công an xã nói riêng sẽ phải tạm gác lại việc riêng để ứng trực tại địa bàn.
Với mong muốn đem đến bình yên cho người dân vui xuân đón Tết, dù là trong đất liền hay ngoài biển đảo xa xôi.
Bản Sen, một xã đảo thuộc huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh những ngày cận Tết.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Công tác vận động tuyên truyền được đặt lên hàng đầu.
Lực lượng công an vẫn đến từng nhà để tuyên truyền cho người dân hiểu và thực hiện theo quy định của pháp luật. Hôm nay là công an xã đến tuyên truyền với gia đình nhà mình thì là trước mắt là tuyên truyền, thứ hai là vận động gia đình ký cam kết là không sử dụng và.

Từ đó là chúng tôi đã vận động và tuyên truyền đến toàn thể người dân.
Đây là những hình ảnh đã thành thường lệ tại trụ sở làm việc của công an xã Đa Lộc.
Huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa nói riêng trong những ngày lễ Tết.
Những ngày cuối năm, nguy cơ xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự, an toàn giao thông luôn tiềm ẩn.
Để không bị bất ngờ trước những tình huống đó, lực lượng công an xã luôn chủ động nắm bắt tình hình.
Đưa ra những phương án cụ thể để sẵn sàng ngăn chặn và xử lý vi phạm.
Trên địa bàn xã ta là có 9 chốt, 9 chốt đối với 9 thôn.
Và 9 cái điểm chốt này đều là cái nơi giao thương và cái nơi đông người qua lại.
Thì từ chốt 1 chốt 9 thì là phân công nhiệm vụ cho các đồng chí ở chốt nào chúng ta về chốt đấy.
Sau khi mà tổ chức các buổi tuyên truyền họp dân.
Thì là công an xã đã đánh giá cái việc hiệu quả của công tác tuyên truyền đối với người dân.
Người dân hiểu ra và ủng hộ mọi cái việc làm của công an xã khi mà triển khai trên địa bàn.
Xã Ngư Lộc được mệnh danh là xã có tỷ lệ dân cư đông nhất Việt Nam.
Chính vì vậy, công tác kiểm soát tình hình an ninh, an ninh trật tự gặp không ít khó khăn.
Những ngày lễ Tết chính là thời điểm dễ xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Nắm bắt tình hình.
Công tác tuần tra được triển khai xuyên suốt trên khắp địa bàn xã.

Để gần dân, gắn bó với dân và hiểu dân hơn, lực lượng công an xã luôn chủ động trong mọi điều kiện tình huống.
Thức cho dân ngủ, gác cho dân vui không chỉ là nhiệm vụ mà còn là niềm tự hào của mỗi chiến sĩ.
Hòa trong niềm vui chung của người dân khắp nơi vui mừng đón Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc.
Tại trại tạm giam công an tỉnh Quảng Nam, Tết cũng đang đến thật gần với ngọn lửa ấm.
Và những chiếc bánh chưng, bánh tét được chính tay các phạm nhân gói trong niềm mong mỏi, hy vọng.
Sớm ngày đoàn viên.
Tết là thời điểm để đoàn viên sum họp.
Tuy nhiên, đối với các can phạm nhân, việc phải đón Tết trong trại giam cũng là một sự trả giá cho những lỗi lầm mà mình gây ra.
Để các phạm nhân được đón Tết trong không khí ấm áp, thân tình, tránh cảm giác bị bỏ rơi.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức nhiều hoạt động cho phạm nhân tham gia đón Tết.
Trong đó, gói bánh chưng bánh tét cho can phạm nhân là chương trình mang đầy ý nghĩa nhân văn.
Được phạm nhân mong đợi nhất.
Với không ít phạm nhân, đây là cái Tết đầu tiên trong trại, sẽ không tránh khỏi cảm giác chơi vơi, hụt hẫng.
Nhưng được sự quan tâm của lãnh đạo, cán bộ tại trại, họ cũng đã tìm được sự ấm áp bên những phạm nhân đang thi hành án tại đây.